Tin bão khẩn cấp, cơn bão số 2 có tên gọi quốc tế là Moon.
Vào hồi 16 h ngày 3 tháng 7, vị trí tâm bão cách huyện đảo Bạch Long Vĩ khoảng 100 km về phía nam.
Cách đất liền các tỉnh từ Quảng Ninh đến Thanh Hóa khoảng 210 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp.
Trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km và có khả năng mạnh thêm.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km.
đi vào đất liền các tỉnh từ Quảng Ninh đến Thanh Hóa với sức gió mạnh cấp 7, 8, giật cấp 10.
Sau đó suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 16 giờ ngày 4 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 21,1 độ Vĩ Bắc, 106 độ Kinh Đông.
Trên đất liền các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, từ 40 đến 50 km một giờ.
Sau khi đi vào đất liền, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được khoảng 15 km và tiếp tục suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ.
Các tỉnh từ Quảng Ninh đến Thanh Hóa tối nay có gió mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7.
Từ đêm nay đến sáng mai ngày 4 tháng 7, có gió mạnh cấp 6, 7, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 7, 8, giật cấp 10.